Tại tỉnh Thừa Thiên Huế, hôm qua đã tiếp tục có mưa lớn trên diện rộng và các hồ thủy điện xả lũ khiến cho nhiều địa phương trong tỉnh chìm trong biển nước.
Theo Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế, có hơn 1.400 hộ dân bị ngập trong lũ.
Hàng trăm hecta hoa màu có nguy cơ mất trắng do ngập nặng.
Tại Thừa Thiên Huế đã có mưa vừa đến mưa to và dông, lượng mưa phổ biến từ 200 đến 410 mm.
Riêng ngày 15 tháng 12, mưa lớn trên diện rộng, lũ trên các sông như sông Hương trên báo động 2, sông Bồ gần báo động 3, mưa lớn đã làm một người chết và một học sinh mất tích.
Toàn tỉnh đã có 1.420 nhà bị ngập, tập trung chủ yếu tại hai huyện Phú Lộc và Quảng Điền.
Khoảng 20 hộ dân tại huyện Phú Vang phải di rời về nơi an toàn.
Khoảng 115 hectare hoa màu các loại bị ngập hoàn toàn, ước thiệt hại 100% ở thị xã Hương Trà.
Theo địa phương đó thì hiện nay xảy ra là 3 ngày liền và mức độ là lụt nhà mô cao nhất cũng phải lên hơn 1 mét mà thấp nhất là phải 30.
Còn người dân đi lại, bản thân người dân đi lại là cũng rất khó khăn.
Các công trình thủy điện tiếp tục xả lũ khiến hệ thống giao thông trên địa bàn tỉnh vẫn trong tình trạng ngập nặng, gây ách tắc giao thông.
Hệ thống đường nội thị, các tuyến tỉnh lộ đi các huyện thị xã bị ngập sâu, có nơi đến 0,8 m.
Đặc biệt tại thành phố Huế, mưa lớn bắt đầu từ chiều 15 tháng 12 khiến nước lên nhanh.
Nhiều tuyến đường ngập nặng, một số tuyến Dương Văn An, Nguyễn Bính, Tố Hữu, nước ngập sâu từ 0,3 đến 0,5 cm, gây khó khăn trong việc đi lại của người dân.